để cảnh báo cho người tham gia giao thông đảm bảo an toàn phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh hòa bình huy động một trăm linh cán bộ chiến sĩ
Sạt trượt xuống quốc lộ 6. Để cảnh báo cho người tham gia giao thông đảm bảo an toàn, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình huy động 100% cán bộ chiến sĩ thực hiện tuần tra trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đường liên huyện liên xã để kịp thời nắm bắt, phát hiện các điểm có nguy cơ sạt lở.
Đồng thời kịp thời làm công tác cứu nạn cứu hộ nếu có sự cố xảy ra trên tuyến.
Trước tình hình mưa lớn kéo dài gây sạt lở liên tiếp tại các tỉnh Tây Nguyên, để tiếp tục tập trung ứng phó với mưa lũ.
Sụt lún sạt lở đất, bảo đảm an toàn hồ đập, an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân. Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu như sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông và các địa phương khác ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục triển khai.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại các công điện ngày mùng 1 tháng 7 và ngày 31 tháng 7, văn bản ngày mùng 2 tháng.
Trong đó tập trung chỉ đạo triển khai lực lượng rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở, sụt lún đất.
Kiểm tra công tác bảo đảm an toàn dân cư, an toàn hồ đập trên địa bàn.
Chủ tịch UBND tỉnh chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ nếu thiếu trách nhiệm để xảy ra sự cố mất an toàn hồ đập.
Gây thiệt hại tính mạng tài sản của nhân dân và nhà nước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phân công một đồng chí Thứ trưởng chủ trì phối hợp với các bộ.
Tài nguyên và Môi trường, Giao thông vận tải, Công thương, Xây dựng, khẩn trương kiểm tra chỉ đạo công tác phòng ngừa khắc phục thiên tai.
Tại khu vực Tây Nguyên, nhất là công tác đảm bảo an toàn dân cư, an toàn hồ đập, sạt lở, sụt lún đất ở các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông.
Cử chuyên gia có kinh nghiệm hỗ trợ các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông nghiên cứu đánh giá về mức độ an toàn của các hồ Đông Thanh tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nơ Tinh tỉnh Đắk Nông.
Để có biện pháp xử lý phù hợp, đảm bảo an toàn công trình và an toàn dân cư.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai và các bộ ngành khác có liên quan tiếp tục theo dõi, chủ động chỉ đạo phối hợp với địa phương.
Triển khai công tác phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai theo chức năng nhiệm vụ được phân công, kịp thời đề xuất báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo đối với những vấn đề vượt thẩm quyền.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố bị can về tội giết người.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Hữu Cường, trú tại xã Vĩnh Phương và Bùi Trịnh Tấn Thành.
Trú tại xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang.
Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 7, Nguyễn Hữu Cường và Trần Nhật Huy phát sinh mâu thuẫn trên Facebook nên hẹn để đánh nhau.
Hơn 23 giờ tối cùng ngày, cả hai cùng khoảng 30 người bạn có mặt ở điểm hẹn là khu vực đèo Hoa Giấy trên đường Phạm Văn Đồng thuộc xã Vĩnh Lương.
Bùi Trịnh Tấn Thành là bạn của Cường có đưa cho Cường một cây phản, sau đó Cường cầm phản, Huy cầm rựa lao vào chém nhau.
Hậu quả Huy bị thương và tử vong sau đó tại bệnh viện.
Nguyễn Hữu Cường đã đến công an phường Vĩnh Hòa đầu thú về hành vi phạm tội của mình.
Đến nhà ân nhân để cảm ơn, nhưng thấy chủ nhà sơ hở, Phan Nguyễn Hữu Đạt đã mở két lấy trộm 100 triệu đồng, sau đó nạp vào chơi game và thua hết.
Công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố Phan Nguyễn Hữu Đạt trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 8 tháng 7, Phan Nguyễn Hữu Đạt cùng bố mẹ đi từ tỉnh Thái Nguyên lên nhà một người phụ nữ ở huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn để trả tài liệu học tập và cảm ơn bà trong thời gian qua đã giúp Đạt ôn thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau khi ăn cơm xong, lợi dụng sự sơ hở của chủ nhà nên Đạt đã lấy trộm chìa khóa rồi mở kết sắt lấy trộm 100 triệu đồng.
Sau đó đối tượng mang về nạp vào game và đã chơi thua hết số tiền nêu trên.
Vào ngày 26 tháng 7 vừa qua, Nguyễn Hữu Đạt đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Thời gian qua, cơ sở hạ tầng đèn chiếu sáng giao thông tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã được nâng cấp mở rộng phục vụ nhu cầu đi lại vui chơi giải trí của người dân.
Tuy nhiên, điều đáng nói là hiện nay tại một số công trình này, nhất là công trình thắp sáng đèn đường đã xảy ra tình trạng trộm cắp thiết bị công trình, gây khó khăn cho việc thi công cũng như là tiến độ bàn giao.
Những trụ đèn này mới vừa được đơn vị thi công lắp đặt gần nửa tháng nay, nhưng chưa đầy 500 mét đã có đến 5 trụ đèn bị kẻ gian lấy trộm dây đồng, dây điện tiếp địa.
Đáng nói, các đối tượng này còn dùng xẻng bới đất, tìm dây đồng được đơn vị thi công chôn sâu dưới đất.
Quá trình đơn vị thi công từ đầu tháng 11 nó xảy ra coi như là mất trộm rất nhiều.
Thứ nhất là coi như là sắt.
Hai nữa là coi như là.
Ba cái lặt vặt kìm, máy may đó, máy may để may vải địa.
Rồi sau nữa đó là coi như là gần đây đó là mất coi như là đèn chiếu sáng, dây điện ngầm, rồi nó móc lên nó cắt, dưới cắt cái là lấy mấy cái hộp điện luôn.
Cho nên cái đơn vị thi công của tụi tôi là làm chậm cái tiến độ mà khắc phục lại là nó rất là khó khăn.
Điển hình vào.
Khoảng 4 giờ 45 phút ngày 31 tháng 7, tại khu vực khóm 1 phường 3 thành phố Vĩnh Long, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Cảnh.
Trú tại thành phố Vĩnh Long đang dùng kìm cộng lực cắt dây đồng cáp quang chiếu sáng.
Qua làm việc, Cảnh khai nhận trước đó đã điều khiển xe mô tô đến trộm dây điện trong khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Sau đó về tới phường 3 thì tiếp tục trộm dây đồng của công trình chiếu sáng công cộng và bị công an phát hiện.
cảnh khai nhận trước đó đã điều khiển xe mô tô đến trộm dây điện trong khu công nghiệp hòa phú huyện long hồ